Liên quan đến vụ đánh bạc 2.150 tỷ đồng, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã ban hành bản kháng nghị phúc thẩm theo hướng tăng nặng hình phạt, không cho hưởng án treo đối với một số bị cáo.
Theo nội dung vụ án, từ đầu năm 2020, Nguyễn Văn Điền, quê Hải Phòng, lấy tài khoản trên trang web cá cược bóng88.com rồi chia ra nhiều tài khoản khác nhau để giao cho Nguyễn Văn Dương quản lý.
Chia ra nhiều tài khoản nhỏ giao cho các con bạc để tổ chức đánh bạc trên mạng internet với hình thức cá độ bóng đá để thu lợi.
Cơ quan chức năng đã xử lý hình sự đối với Nguyễn Văn Dương và bốn người khác về tội tổ chức đánh bạc, sáu người về tội đánh bạc, một người về tội đánh bạc và tàng trữ vũ khí quân dụng, hai người về tội tàng trữ vũ khí quân dụng.
Tại phiên xét xử sơ thẩm, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên phạt Nguyễn Văn Dương 5 năm tù về tội tổ chức đánh bạc, hai bị cáo nhận án tù về tội đánh bạc, 8 bị cáo khác được hưởng án treo cùng về tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc. Ba bị cáo còn lại có mức án 1 năm tù đến 1 năm 6 tháng tù về các tội đánh bạc, tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Tuy nhiên, theo Viện Kiểm sát, hội đồng xét xử cho các bị cáo hưởng án treo là không đúng quy định pháp luật.
Viện Kiểm sát kháng nghị một phần bản án sơ thẩm của Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh, đề nghị xét xử phúc thẩm theo hướng tăng nặng hình phạt và không cho hưởng án treo đối với 8 bị cáo.